Thưa quý vị, vụ sát hại phân xác người tình để phi tang đang gây rúng động vào tối qua ngày 27 tháng 3.
Công an tỉnh Ninh Bình vừa có thông tin chính thức về vụ việc.
Do cãi nhau, Phạm Văn Dũng đã bóp cổ người tình đến khi ngừng thở.
Rồi nằm cạnh thi thể nạn nhân cho đến sáng, sau đó phân xác để phi tang trong hai thùng nhựa.
Cụ thể vào khoảng 17 h ngày 27 tháng 3, Công an thành phố Ninh Bình nhận được tin tố giác của một người dân.
Ở phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình về việc ông nghi ngờ người con trai là Phạm Văn Dũng sinh năm 1985.
Đã giết giấu sát người yêu sinh năm 1992 ở phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp tại nhà.
Ngay sau khi nhận được tố giác, Công an tỉnh Ninh Bình đã huy động lực lượng nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Tiến hành các biện pháp điều tra, kết quả bước đầu đối tượng khai nhận.
Thông qua mạng xã hội, Phạm Văn Dũng đã có vợ, có quan hệ quen biết, thuê nhà trọ.
Sống với nhau như vợ chồng với nạn nhân đã có chồng, hiện làm thuê tại thành phố Ninh Bình.
Vào sáng ngày 23 tháng 3, do xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Dũng đã dùng tay bóp cổ nạn nhân.
Đến khi nằm im, ngừng thở rồi nằm cạnh xác. Và sáng ngày hôm sau, Dũng đem thi thể đến phòng tắm.
Phân xác bỏ vào hai thùng nhựa, sau đó cất giấu vào trong tủ.
Đến ngày 27 tháng 3, bố đẻ của Dũng về nhà phát hiện Dũng có những biểu hiện tâm lý bất thường.
Nên đã đến cơ quan công an để trình báo, đồng thời khóa trái cửa đề phòng Dũng bỏ trốn.
Cơ quan công an tỉnh đã tạm giữ đối với Phạm Văn Dũng và đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Tại Đồng Nai, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai cho biết vừa ngăn chặn kịp thời.
Một vụ tụ tập có dấu hiệu đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự trên địa bàn xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh.
Vào khoảng 2 giờ ngày 27 tháng 3, khi đến km 4 quốc lộ 56 xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh.
Tổ tuần tra phát hiện một nhóm đối tượng có dấu hiệu tụ tập đua xe trái phép.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy cùng với phương tiện.
Tổ công tác phát hiện một xe ô tô chở một người và một xe máy không có biển số.
Đối tượng khai nhận chở xe từ huyện Vĩnh Cửu xuống quốc lộ 56 tham gia đua xe.
Tiến hành truy xét, tổ công tác phát hiện thêm một xe tải chở 8 thanh niên.
Các đối tượng khai nhận chở hai xe mô tô từ tỉnh Bình Thuận vào quốc lộ 56 để tham gia đua xe.
Ngoài ra, tổ tuần tra còn phát hiện thêm nhiều đối tượng bỏ chạy vào nhà dân.
Qua kiểm tra phát hiện thêm 14 chiếc xe mô tô không có biển số và giấy chứng nhận đăng ký xe.
Thưa quý vị, trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tổ công tác công an xã Hợp Tiến, huyện Triệu Sơn và đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an huyện Triệu Sơn đã phối hợp bắt quả tăng đối tượng Phạm Văn Viên.
Sinh năm 1978.
Ở thị trấn Cang Nàng, huyện Bá Thước đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, tổ công tác phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 36A 40463 lưu thông trên tuyến đường.
Qua kiểm tra phát hiện và thu giữ trên xe ô tô gần 300 viên hồng phiến và một gói heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phạm Văn Viên khai nhận số ma túy trên là của Viên.
Đang trên đường mang đi bán.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an đã thu giữ thêm được 100 gam ma túy đá.
Hiện công an huyện Triệu Sơn đang tiếp tục tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Củng cố hồ sơ để xử lý hình sự và hành chính về hành vi đánh bạc ăn tiền.
Tại chiếu bạc ở phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá.
Ngày 26 tháng 3, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá phối hợp với công an phường Vĩnh Hiệp.
Tiến hành bắt quả tăng một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi bài cào ba lá ăn tiền.
Tại tổ 8 khu phố Dãy Ốc, phường Vĩnh Hiệp.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt được 21 người, trong đó có 13 phụ nữ.
Tạm giữ số tiền gần 120 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc do Lê Thị Thúy Diễm sinh năm 1989, trú tại huyện Hòn Đất, Kiên Giang.
Đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Để tránh sự truy bắt của công an, Diễm đã thuê người canh đường cảnh giới từ xa. Mỗi ngày tụi.
Đánh bạc này thu hút rất nhiều con bạc, phần lớn là phụ nữ, đến ăn thua gây bất ổn tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Một đối tượng có quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm của công an huyện Phú Cát, tỉnh Bình Định.
Vừa bị công an phường Tự An phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Võ Ngọc Triều, sinh năm 1998, trú tại huyện Phù Mỹ.
Tỉnh Bình Định. Trước đó, công an huyện Phù Cát đã phát hiện bắt quả tang Triều là người đứng ra tổ chức.
Và lôi kéo các đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Rubik thuộc thị trấn Ngô Mây, huyện Phù Cát.
Trong quá trình bị bắt quả tang, Triều đã bỏ trốn. Sau khi trốn khỏi địa phương, Triều đã đi nhiều nơi để lẩn trốn.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an phường Tự An đã phối hợp đội cảnh sát hình sự bắt giữ Triều.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại một căn nhà trên đường Quang Trung, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Hiện đối tượng Triều đã được bàn giao cho công an huyện Phù Cát để tiếp tục điều tra xử lý.
Ngày hôm qua, ngày 27 tháng 3, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã ghi nhận hai vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thị xã Quảng Yên.
Và thành phố Móng Cái, làm ba người tử vong và một người bị thương.
Vụ tai nạn tại địa phận thị xã Quảng Yên xảy ra vào khoảng 16 h 20 phút tại km 20 350 tỉnh lộ.
Xe ô tô bán tải cố tình vượt một xe khác đang di chuyển cùng chiều.
Do không làm được chủ tốc độ nên xe bán tải đã đâm thẳng vào ô tô tải chạy ngược chiều.
Cú đâm trực diện mạnh khiến hai người trên xe bán tải tử vong, phương tiện bị hư hỏng nặng.
Cũng trong chiều ngày 27 tháng 3 tại đường Nguyễn Du, phường Hòa Lạc, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng.
Xe ô tô mang nhãn hiệu Mercedes do một người đàn ông điều khiển đã bất ngờ lao thẳng vào nhà dân.
Địa chỉ 113 đường Nguyễn Du làm vỡ cửa kính và hư hỏng nhiều đồ đạc.
Sau đó tài xế lùi xe rồi bỏ chạy tới gần đầu cầu Hòa Bình.
Thì va chạm nhiều xe máy khiến một người phụ nữ đi cùng chiều tử vong tại chỗ, một người khác bị thương.
Sau khi gây tai nạn, lái xe vẫn tiếp tục điều khiển phương tiện bỏ chạy, đâm gãy lan can cầu Hòa Bình và lao xuống ruộng rồi mới dừng lại.
Hiện lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận điều tra làm rõ nguyên nhân của hai vụ tai nạn trên.
Nhóm du khách gồm 6 người đang tắm biển Phạm Văn Đồng thì 5 người bất ngờ bị sóng cuốn trôi.
Bốn người may mắn được cứu, người còn lại thì mất tích và thi thể đã được tìm thấy sau nhiều giờ tìm kiếm.
Vụ việc xảy ra vào tối qua ngày 27 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 19 giờ cùng ngày, một nhóm du khách 6 người xuống tắm tại khu vực bãi biển Phạm Văn Đồng.
Thì năm người bất ngờ bị sóng cuốn ra xa.
Một người phụ nữ trong nhóm chạy vào bờ kêu cứu.
Anh Nguyễn Hữu Toàn Trung, nhân viên đội cứu hộ thuộc Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Đã dùng ván lướt cứu hộ bơi ra cứu được bốn người gồm ba nữ, một nam, một thanh niên bị mất tích.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lực lượng cứu hộ Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đã nỗ lực tìm kiếm.
Đến 23 h 30 vào tối ngày 27 tháng 3 đã tìm thấy thi thể nạn nhân trên.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Khuyến cáo du khách không tắm biển ban đêm sau ca trực của lực lượng cứu hộ, tức là sau 18 h 30 phút hàng ngày.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với lực lượng hải quan và cảnh sát biển.
Phá chuyên án bắt quả tăng một nữ đối tượng đang vận chuyển trái phép 12 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, vào lúc 10 h ngày 24 tháng 3.
Tại quốc lộ 15C đoạn qua địa bàn bản Táo, xã Trung Lý, huyện Mường Lát.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với lực lượng hải quan và cảnh sát biển.
Đã bắt quả tăng đối tượng Len Thị Hòn ở xã Trung Lý, huyện Mường Lát.
Đang vận chuyển trái phép 60 túi ni lông màu xanh, mỗi túi có 200 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Len Thị Hòn khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên.
Cho một đối tượng người Việt Nam từ Lào về Việt Nam tiêu thụ. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Gần đây, trên địa bàn thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên đã xuất hiện tình trạng một bộ phận thanh thiếu niên.
Vì thiếu kỹ năng sống và nhận thức về pháp luật còn hạn chế nên đã giải quyết các mâu thuẫn cá nhân bằng bạo lực.
Tụ tập gây dối ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự, gây bức xúc trong dư luận của chúng nhân dân.
Công an tp Hưng Yên đã tập trung lực lượng triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm phát hiện và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm pháp luật, ghi nhận sau của phóng viên thời sự.
Đi thành từng tốp, cầm theo hung khí, phóng nhanh vượt ẩu gây mất an ninh trật tự trên nhiều tuyến phố.
Đây là những hình ảnh mà camera trên địa bàn thành phố Hưng Yên ghi nhận được.
Trước thực trạng này, Công an thành phố Hưng Yên đã nhiều lần triển khai lực lượng để xử lý nghiêm.
Những hành vi như không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng hay nẹt bô đều bị dừng phương tiện, đưa về các chốt kiểm tra, xử lý như thế này.
29L1 65818 này. Nhá, em di chuyển trên đường Điện Biên, em có những lỗi vi phạm. Thứ nhất là em là người điều khiển xe không đội mũ bảo hiểm cho người đi xe mô tô. Hai là em chở người ngồi sau không đội mũ bảo hiểm nhá. Ba là trong quá trình kiểm tra giấy tờ là em không xuất trình được một giấy phép.

Theo cơ quan công an, những nhóm thanh niên này phần lớn do sự thiếu quan tâm của gia đình, đua đòi a dua nên tụ tập hẹn hò nhau thành từng nhóm tham gia giao thông trên đường, không tuân thủ luật an toàn giao thông.
Nếu xảy ra mâu thuẫn, các đối tượng lôi kéo nhiều người tham gia và có thể dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Chúng tôi thực hiện nhiệm vụ thì đã làm rõ được hai vụ, khoảng 30 đối tượng.
Chúng tôi đã tiến hành đấu tranh khởi tố có cái dấu hiệu của hai cái nhóm này là thường xuyên tụ tập ở trên địa bàn thành phố.
Bằng các biện pháp như là tuần tra, mật phục, công khai cũng như hóa trang để chúng tôi tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh với tất cả những nhóm tội phạm này.
Để thực hiện cái nhiệm vụ này thì trước tiên là phải đảm bảo cái tính mạng, sức khỏe và tài sản cho lực lượng tham gia trực tiếp cũng như là người dân tham gia giao thông ở trên đường.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa bàn, địa điểm công cộng, lực lượng cảnh sát giao thông cũng thường xuyên phối hợp với công an các địa phương kiểm tra, phát hiện, xử lý sớm các vụ việc khi mới manh nha.
Khi phát hiện các vụ việc sẽ điều tra xử lý nghiêm các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật để răn đe.
Hai đối tượng tàng trữ và lưu hành tiền giả vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu phối hợp với công an huyện Phong Thổ bắt quả tang và thu giữ 28.000 nhân dân tệ giả.
Tương đương khoảng hơn 100 triệu tiền Việt Nam cùng nhiều đồ vật và tài liệu liên quan.
Qua công tác nắm bắt tình hình điều tra vào khoảng mười bảy h ngày 27 tháng 3, tại khu vực biên giới thuộc bản Tả Phìn, xã Malifor, huyện Phong Thổ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt quả tăng hai đối tượng Giàng A Sài và Giàng A Gia là hai chú cháu cùng chú tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ khi đang trên đường tiêu thụ tiền Trung Quốc giả.
Vật chứng thu giữ là 280 tờ tiền giấy giả cùng một series và mệnh giá 100 nhân dân tệ.
Tại cơ quan, các đối tượng khai nhận đây là số tiền giả được hai đối tượng mua đem đi bán để kiếm lời, đang trên đường đưa đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân đến đường dây nóng của Giám đốc Công an tỉnh, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt quả tang một xe ô tô tải.
Chở 722 thùng khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ, tổng trị giá hàng hóa khoảng 900 triệu đồng.
Sáng ngày 27 tháng 3 tại khu vực khóm Xuân Phú, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tổ công tác liên ngành phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Tiến hành dừng xe tải do tài xế Nguyễn Thành Phú trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang điều khiển.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có chở 722 thùng khẩu trang y tế với nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Phú không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số khẩu trang trên. Làm việc với cơ quan công an, tài xế Phú khai nhận vận chuyển thuê cho một công ty từ thành phố.
Hồ Chí Minh về huyện Tịnh Biên. Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên để tiếp tục điều tra và xác minh.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.